Trước tình trạng xuống cấp của lưới điện nông thôn có nguy cơ mất an toàn trong mùa mưa bão.
Tỉnh Quảng Ngãi đã khảo sát lập phương án sửa chữa, cải tạo, nâng cấp các hệ thống điện nông thôn mới tiếp nhận.
Trong đó ưu tiên đầu tư những vị trí xuống cấp nghiêm trọng, khu xa dân cư để kéo điện về cho người dân.
Bảo đảm an toàn hệ thống lưới điện trước mùa mưa bão năm 2015.
Tỉnh Quảng Ngãi hiện có trên 99% người dân sử dụng điện.
Riêng các xã đảo, 100% người dân cũng được dùng điện diesel, năng lượng mặt trời.
Lưới điện nông thôn tại tỉnh Quảng Ngãi hầu hết đều trong tình trạng cũ, lạc hậu, nằm trong khu dân cư.
Cây cối bao phủ gây nguy cơ mất điện, xảy ra cháy nổ, nguy hiểm cho người dân.
Để đảm bảo an toàn hành lang lưới điện cho người dân trước mùa mưa bão.
Tỉnh Quảng Ngãi tiến hành cải tạo, nâng cấp 283 km đường dây 22 kV, 0,4 kV.
Xây dựng nâng cấp 39 trạm biến áp lưới điện nông thôn các huyện vùng trũng.
Tổng kinh phí cải tạo nâng cấp lưới điện nông thôn là hơn 286 tỷ đồng.